Chiều ngày 12 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Lực lượng chức năng vẫn đang phối hợp tích cực truy tìm Nguyễn Văn Tám, sinh năm 1990.
Ngụ tại ấp Dinh Bà, xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa trốn khỏi khu cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện Hồng Ngự, cơ sở cũ.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 huyện Hồng Ngự.
Tám nhập biên trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Dinh Bà, huyện Tân Hồng bắt giữ.
Và bàn giao cho trung tâm y tế huyện Tân Hồng làm thủ tục chuyển đến khu cách ly tập trung.
Thuộc Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự cơ sở cũ vào lúc 19 h 30 phút ngày 10 tháng 8.
Tuy nhiên, rạng sáng ngày 11 tháng 8, Tám đã trốn khỏi khu cách ly tập trung của huyện.
Tám cũng chưa được xét nghiệm SARS-CoV-2.
Hiện huyện Hồng Ngự đang cách ly gần 40 công dân Việt Nam từ Campuchia trở về qua các cửa khẩu.